Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 5 năm 2017, do mâu thuẫn tranh chấp đất đai.
Hai đối tượng đã xảy ra xô xát với anh Huỳnh Trí Thức cùng chú tại địa phương.
Ông Huỳnh Văn Minh là cha ruột của anh Thức vào can ngăn thì bị hai đối tượng dùng hung khí đánh bị thương dẫn đến tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Văn Thành 20 năm tù, Trương Đồng Em 16 năm tù về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời buộc hai bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại hơn 190 triệu đồng. Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện và bắt quả tang tại nhà kho của gia đình Tống Văn Mẫu, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên có 4 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Đăng Vinh, Nguyễn Quang Huy, Phạm Văn Hiền và Doãn Văn Phong.
Khám xét tại chỗ và trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ tổng số tiền trên 18 triệu đồng.
Ba điện thoại di động, ba xe máy các loại cùng nhiều vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Được biết trong số 5 đối tượng trên.
Thì Mẫu và Phong là hai đối tượng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại một nhà kho chứa hàng của một công ty nằm trong khu công nghiệp Vĩnh Lộc, tp Hcm đã xảy ra cháy lớn.
Đến 6 giờ sáng nay, lửa cùng khói đen đang bốc cao hàng chục mét tại một công ty.
Nằm tại đường 2F, khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh. Hơn
Trăm cảnh sát đã tham gia chữa cháy.
Được biết là lửa bùng phát vào lúc khoảng 3 giờ sáng.
Tại một kho chứa hàng của công ty trên.
Lực lượng tại chỗ đã phát hiện và cố gắng dập lửa nhưng không thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh, Bình Tân, Tân Phú, Gò Vấp.
Đã điều động hơn chục xe nước cùng hơn trăm cảnh sát đến hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên do kho chứa các vật liệu dễ cháy nên đám cháy lan rộng, công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Khói đen vẫn bốc cao hàng chục mét, tỏa mùi khét lẹt.
Hiện cảnh sát đã chia làm nhiều mũi, vừa phun nước vừa ngăn không cho đám cháy lan rộng.
Liên quan đến vụ ngộ độc ở sông Mã Sơn La, đến thời điểm 20 giờ tối ngày hôm qua.
Số người vào khám cấp cứu do ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cỗ cưới.
Tại bản Nà Mện, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, tiếp tục tăng lên con số là 191 người.
Qua thăm khám, bệnh viện đã kê đơn thuốc và cho 45 người ra viện.
Hiện còn 146 bệnh nhân tiếp tục được điều trị tại bệnh viện.
Trong số này có 21 ca là trẻ em từ 1 đến 5 tuổi.
Những người nhập viện cho biết trong cỗ cưới có các món ăn chủ yếu là thịt bò và thịt lợn.
Được chế biến làm món luộc và nướng, rượu trắng, cơm nếp.
Thanh tra Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã lập biên bản vi phạm hành chính về giáo dục.
Ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Đối với công ty cổ phần hệ thống giáo dục MST và cô giáo.
Nguyễn Thị Kim Tuyến.
Theo quyết định của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Công ty MST bị xử phạt hành chính với mức phạt 20 triệu đồng.
Do đã tự ý thành lập cơ sở giáo dục để tổ chức dạy ngoại ngữ.
Bà Nguyễn Thị Kim Tuyến bị xử phạt hành chính với mức phạt 5 triệu đồng.
Do đã thực hiện hành vi vi phạm quy định về kỷ luật người học.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của người học.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng đã ra thông báo về việc giải thể cơ sở giáo dục.
Của công ty MST dừng toàn bộ hoạt động giảng dạy đối với bà Nguyễn Thị Kim Tuyến.
Và giám đốc công ty cổ phần hệ thống giáo dục MST. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin thời sự tiếp theo.